Công an thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa cho biết đang tạm giữ hình sự Nguyễn Thái Bằng.
Trú tại phường Trung Sơn, thành phố Sầm Sơn để làm rõ hành vi cố ý gây thương tích.
Và sử dụng vũ khí quân dụng trái phép.
Trước đó, trưa ngày 18 tháng 7, gia đình Bằng có tổ chức đám giỗ và mời nhiều khách đến tham dự.
Trong lúc ăn uống do mâu thuẫn dẫn đến cãi vã nên Bằng đã vào nhà lấy khẩu súng dạng côn quay.
Bắn nhiều phát làm hai người bị thương, trong đó có cả anh trai Bằng.
Sau khi nổ súng, đối tượng đã lên xe máy bỏ trốn.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, công an thành phố Sầm Sơn nhanh chóng có mặt vào cuộc điều tra.
Xác minh làm rõ, đồng thời phối hợp với gia đình người thân của đối tượng.
Tuyên truyền vận động và kêu gọi Nguyễn Thái Bằng ra đầu thú để hưởng lượng khoan hồng của pháp luật.
Đến đêm ngày 18 tháng 7, Bằng đã đến cơ quan công an đầu thú.